Điều này chứng tỏ vai trò, ý nghĩa của hội sách cũ trong đời sống tinh thần của những người yêu sách.
Trước khi đến với nội dung này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những thông tin văn hóa văn nghệ đặc sắc khác cũng diễn ra trong tuần qua.
Hưởng ứng Ngày Đại dương Thế giới mùng 8 tháng 6, tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam năm 2000.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức triển lãm lưu động bản đồ.
Trưng bày tư liệu lịch sử Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm giới thiệu nhiều ấn phẩm gồm tư liệu bản đồ, văn bản, hình ảnh về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Được thu thập trong nước và các nước trên thế giới.
Trong đó có Trung Quốc, như Atlas của chính phủ Trung Hoa Dân Quốc in năm 1917, 1919, 1933.
Và do phái bộ truyền giáo London in cho nhà Thanh năm 1908.
Nhiều châu bản triều Nguyễn, thư tịch cổ, văn bản Hán Nôm thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân đến tìm hiểu và nghiên cứu.
Đợt triển lãm góp phần tuyên truyền nâng cao nhận thức, khơi dậy lòng yêu nước, tinh thần đoàn kết và ý thức.
Trách nhiệm của người dân trong công cuộc bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Đồng thời giúp bạn bè quốc tế, trong đó có người dân Trung Quốc, hiểu được sự thật về lịch sử.
Hiểu được ý chí, nguyện vọng chính đáng của nhân dân Việt Nam trong việc bảo vệ toàn vẹn chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Chào mừng Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2000.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ đã chính thức cho ra mắt du khách dự án Con đường thuyền thúng ở xã biển Tam Thanh.
Việc ra mắt con đường thuyền thúng dọc theo bờ biển Tam Thanh trong dịp festival này.
Nhằm tăng thêm sức hấp dẫn cho du khách mỗi khi đặt chân đến làng Bích Họa ở xã biển Tam Thanh.
Dự án nghệ thuật Con đường thuyền thúng được bắt đầu triển khai từ tháng 9 năm 2000.
Con đường thuyền thúng có chiều dài khoảng 1,5 km với đầy đủ các màu sắc.
Được các họa sĩ vẽ lên từ những điều gần gũi với đời sống nhân dân vùng biển Tam Thanh.
Để được chiêm ngưỡng con đường thuyền thúng độc nhất vô nhị với đầy đủ màu sắc.
Theo ban chủ nhiệm dự án nghệ thuật Con đường thuyền thúng, thì hướng đi của thành phố Tam Kỳ trong thời gian tới.
Không chỉ dựa vào làng bích họa hay con đường thuyền thúng mà phải tập trung xây dựng ngôi nhà nghệ thuật cộng đồng.
Để thu hút được các nghệ sĩ khắp mọi nơi đến sáng tác, để lại những tác phẩm đẹp cho nơi đây.
Từ đó tạo điểm nhấn giữ chân du khách mỗi khi đến tham quan.
Vừa qua tại thị trấn Bắc Hà, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã diễn ra giải đua ngựa truyền thống lần thứ 11 với chủ đề Vó ngựa cao nguyên trắng.
Đây là một trong những sự kiện văn hóa độc đáo nằm trong chuỗi các hoạt động của năm du lịch quốc gia do Lào Cai đăng cai tổ chức.
Tham dự giải đua ngựa độc đáo này.
Có 76 vận động viên đến từ khắp các bản làng vùng cao của Lào Cai như Bắc Hà, Simacai, Mường Khương.
Nét độc đáo của đua ngựa Bắc Hà là đua ngựa thồ, bởi những chú ngựa trên đường đua chính là những chú ngựa thồ của nhà nông ở vùng cao nơi đây.
Các nài ngựa cũng là những nông dân đích thực, họ tham gia vòng đua trên sân trước hàng nghìn người xem là từ niềm đam mê môn thể thao truyền thống của dân tộc mình.
Muốn thể hiện bản lĩnh và tài nghệ cưỡi ngựa của người dân vùng cao.
Đem đến cho người xem những bước ngựa phi đầy kịch tính và lãng mạn.
Theo ước tính của ban tổ chức, năm nay giải đã thu hút khoảng 40.000 du khách đến với Bắc Hà.
Trong đó có rất nhiều du khách ở các tỉnh trong cả nước và du khách nước ngoài.
Đây là một trong những hoạt động văn hóa đặc sắc trong năm du lịch quốc gia 2017 của tỉnh Lào Cai.
Thể hiện tinh thần thể thao và nét văn hóa của đồng bào các dân tộc vùng cao nơi đây, góp phần tích cực quảng bá du lịch và thu hút khách đến với địa phương.
Phối hợp với Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam tổ chức trưng bày 35 tác phẩm của danh họa Raffaello dưới dạng kỹ thuật số.
Với mong muốn đông đảo công chúng trên toàn thế giới được thưởng lãm bộ sưu tập tuyệt tác của danh họa Raffaello.
Trong khi các bức tranh nguyên gốc của ông đang được lưu giữ và trưng bày ở nhiều bảo tàng lớn khác nhau trên thế giới.
Raicom, một công ty thương mại thuộc Đài truyền hình quốc gia Italia, đã thực hiện dự án cùng công nghệ kỹ thuật số hóa để tái hiện lại những kiệt tác này.
Dự án đã được Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế giới thiệu tại nhiều quốc gia trên thế giới và đây là lần đầu tiên tại Việt Nam.

Đó là một cái cách thức để chúng tôi có thể chia sẻ cũng như là truyền bá những di sản của chúng tôi tới công chúng.
Và triển lãm này đã được bảo tàng của Vatican, là một trong những bảo tàng danh giá nhất, công nhận đạt được cái độ chính xác về việc truyền tải, kể cả về hình ảnh cũng như là cảm xúc.
Cùng với cái dự án này thì chúng tôi cũng đang có cái dự án trùng tu một trong những tháp ở Mỹ Sơn.
Đó là những việc mà chúng tôi đã và đang phải làm để có thể gìn giữ và bảo tồn những di sản văn hóa của chúng ta.
Raffaello là họa sĩ và kiến trúc sư thời kỳ Phục Hưng.
Ông sinh năm 1483 tại Urbino, miền Tây thuộc Marche và mất vào năm 1520 tại Rome, Ý, ở tuổi 37.
Với tài năng sáng tạo trên nhiều lĩnh vực, ông đã để lại một khối di sản đồ sộ gồm các bức tranh, các bức vẽ, các tác phẩm kiến trúc.
Ông cùng với Michelangelo và Leonardo da Vinci đã hình thành lên bộ ba bậc thầy vĩ đại vào thời đó.
Tuyệt tác của danh họa Raffaello được trưng bày tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam là sự kết hợp độc đáo giữa kiệt tác mỹ thuật và công nghệ.
Nhằm mang lại những bức tranh kỹ thuật số với độ phân giải cao.
Tái hiện một cách trung thực phiên bản gốc các kiệt tác của Raffaello Sanzio.
đây là một gợi ý cho các bảo tàng ở việt nam
Rất là tuyệt vời cho mọi người, những người đam mê nghệ thuật cũng như là mê đắm những cái tác phẩm của những cái họa sĩ, những cái danh họa trên thế giới ạ. Đây là một cái gợi ý cho các cái bảo tàng ở Việt Nam, đặc biệt là.
Các cái bảo tàng mỹ thuật, các cái bảo tàng nghệ thuật để công chúng có thể tiếp cận được với những cái di sản một cách dễ dàng.
Công nghệ hiện đại của nghệ thuật thị giác đã khiến người xem được sống lại với những sự kiện lịch sử trong từng tác phẩm.
Theo dòng ý tưởng chủ nghĩa nhân văn của thời kỳ Phục hưng, đặt con người làm trọng tâm của vũ trụ.
Để có một cái bộ sưu tập mà các cái tác phẩm gốc ấy mà mở một cái cuộc triển lãm như thế này.
Thì ngay cả trên thế giới.
Và các cái bảo tàng lớn cũng khó có thể làm được.
Cho nên đây là một cái sáng tạo rất là hay để có thể giới thiệu được các bộ sưu tập.
Các tác phẩm nghệ thuật, các di sản đặc biệt của thế giới đối với cho công chúng.
Việc trưng bày Raffaello các tác phẩm có ý nghĩa biểu tượng và thể hiện cách thức.
Mà Italia thực hiện cùng với Việt Nam trong các hoạt động quảng bá văn hóa.
Trong khuôn khổ mối quan hệ đối tác song phương.
Vốn rất tốt đẹp và mở ra một hướng đi mới cho các bảo tàng Việt Nam.
Muốn dùng kỹ thuật số hóa để tái hiện những kiệt tác của các danh họa Việt Nam.
Đã diễn ra Hội sách cũ Hà Nội tháng 6 năm 2015.
Đây không chỉ là nơi để người yêu sách tìm các đầu sách cũ.
Mà còn là nơi để người ta được thỏa mãn với đam mê của mình.
Hội sách cũ Hà Nội là không gian kết nối các độc giả yêu sách cũ.
Và các nhà kinh doanh sách cũ ở Hà Nội như sách cũ Bạch Mai.
Sách cũ Kim Mã, sách cũ Thái Hà, sách cũ Thiệu Hải.
Sách cũ Cúc Phương, sách cũ giá rẻ, sách cũ quận Hai Bà Trưng.
Trong Hội sách cũ Hà Nội tháng 6 này, các nhà sách tiếp tục mang đến gần 20 tấn sách.
Thuộc đủ mọi lĩnh vực cùng nhiều đầu sách quý hiếm có giá trị cao.
Phục vụ những độc giả yêu sách cũ.
Những cuốn sách hay vang bóng một thời hay những cuốn sách chứa nhiều kỷ niệm.
Được các đơn vị sách cũ gom góp hội tụ về đây đã làm hội sách cũ thêm phong phú, chất lượng.
Bên cạnh đó, độc giả còn được tham quan khu trưng bày sách Về với tuổi thơ.
Gồm nhiều đầu sách gắn bó với tuổi thơ của thế hệ 7X, 8X.
Mặc dù Hà Nội đang trong đợt nắng nóng cao điểm.
Nhưng hội sách cũ vẫn thu hút hàng nghìn lượt khách thuộc nhiều độ tuổi khác nhau.
Từ người cao tuổi, thanh niên đến các em học.
Sinh, sinh viên đến tham quan và mua sách. Tôi đến đây lần này lần thứ hai rồi, lần trước cũng bán đây một lần, lần này cũng mua đây một lần. Lần trước thì mua được 8 quyển, lần này thì mới xem từ đây đến đây chọn được 2 quyển. Đang đi xem tiếp các cái loại về danh nhân rồi thì qua các thời đại lịch sử chống Pháp, chống Mỹ đến.
Và tôi cũng muốn các cháu cũng được ảnh hưởng như thế. Cái hội sách này không giới hạn lứa tuổi bởi vì cái thể loại sách rất là phong phú. Sách cho trẻ em cũng có rất nhiều và sách dành cho nghiên cứu này, dành cho các bạn sinh viên cũng rất nhiều. Với khẩu hiệu sách cũ không bao giờ cũ, Hội sách cũ Hà Nội tháng 6 năm 2000.
Đã trở thành điểm đến thu hút đông đảo độc giả.
Những người yêu mến văn hóa đọc ở thủ đô đến tham quan mua hàng.
hội sách cũ hà nội tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
Trước tiên thì xin cảm ơn nhà báo.
Sĩ Đại đã nhận lời trả lời phỏng vấn của kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa nhà báo Sĩ Đại, vừa qua tại Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đã diễn ra Hội sách cũ Hà Nội tháng 6 năm 2000.
Vậy nhà báo đánh giá như thế nào về ý nghĩa?
Về giá trị của hội sách cũ với những độc giả nói chung.
Đặc biệt là những người yêu sách nói riêng, thưa nhà báo.
Hội chợ sách cũ nó làm nên được một cái điều.
Chắc là các bạn đi quay ở cái hội chợ sách cũ.
Và đi làm nhiều cái chương trình như thế.
Thì thấy rất nhiều, tất nhiên là những người bạn đọc lớn tuổi.
Và cũng rất nhiều bạn đọc trẻ tuổi đến.
Họ tìm thấy quá khứ.
Nếu như người già tìm thấy kỷ niệm.
Thì người trẻ tìm thấy cái lịch sử của cha ông mình.
Hơn nữa là nó tôn vinh về cái sách.
Tôn vinh đọc sách.
Mà nếu không có sách báo thì cũng không có tri thức.
Và không có tri thức thì chúng ta cũng không thể xây dựng được cuộc sống. Cho nên cái.
Những cái hội chợ sách cũ được mở ra như vậy.
Cũng như các cái hội sách.
Ví dụ như hội sách Frankfurt chẳng hạn.
Nó có truyền thống 500 năm thì thu hút.
Hàng trăm nước trên thế giới tham gia.
Tức là cuộc sống nó vẫn có cái gì đó rất là trí tuệ.
Rất là nhân văn.
Là một người đã có cơ hội đến nhiều nơi trên thế giới.
Vậy thì những người dân ở nơi đó họ ứng xử với sách cũ như thế nào?
Và ở các nước đó họ có tổ chức những cái hội sách cũ như ở Việt Nam chúng ta hay không, thưa nhà báo?
Và nếu có tổ chức thì cái sự giống nhau.
Khác nhau trong cái cách tổ chức là như thế nào?
Ở bên đấy họ có một phong tục mỗi khi mà chuyển nhà ấy.
Thì họ bán hết tất cả đồ đạc cũ.
Gần như tất tật tật đấy.
Kể cả có những cái còn rất mới.
Nhưng mà tôi lại thấy họ rất ít bán sách cũ.
Và đặc biệt là tranh.
Đấy là những cái văn hóa phẩm thì dường như là họ giữ lại.
Mua được tranh thì phải đấu giá nó khó khăn lắm.
Hay là quyển sách.
Thế nhưng có một điều ngược lại thế này.
Họ rất trân trọng nâng niu sách cũ.
Thí dụ như bảo tàng của Pushkin.
Hay Dostoevsky ở Nga chẳng hạn.
Thì tôi thấy có những cái cuốn sách in lần đầu tiên của Pushkin.
Mình có thể đọc được.
Hay là mình vào các cái thư viện.
Thậm chí một thư viện nhà thờ nhỏ.
Có thể tìm thấy là cái tập thơ Lá Cỏ của Whitman.
Mà xuất bản vào năm một nghìn.
Tức là cách đây 100 năm.
Cuối cùng xin được hỏi nhà báo rằng trong thời gian tới.
Những hội sách cũ nên được tổ chức như thế nào?
Để đây trở thành một sân chơi văn hóa hữu ích.
Cho độc giả cũng như những người yêu sách, thưa nhà báo?
Sách cũ ở cái hội chợ sách nó.
Thứ nhất là nó thiếu chọn lọc.
Cho nên đưa vào đấy.
Đáng nhẽ là đưa vào cái hội sách cũ.
Đã gọi là hội.
Thì phải tính tuyển.
Tôi chọn những quyển sách có giá trị nhất.
Thứ hai là cái vấn đề đáng nói là.
Có những cái cuốn sách mà đã bị cấm lưu hành.
Hoặc là cái cuốn sách nó không có lợi.
Nó vi phạm đến cái thuần phong mỹ tục.
Rồi có những cái gọi là những cái xuất bản.
Phẩm mà không có lợi cho giáo dục.
Và cũng vi phạm về luật pháp nữa.
Thì cần phải có cái sự kiểm soát nó chặt chẽ hơn.
Và cái này không chỉ có những người chơi sách.
Không chỉ có hội sách cũ đứng ra.
Và các cái nhà quản lý cũng phải để mắt tới nữa.
Chứ nhiều khi là chúng ta cứ nói ở trên giấy tờ.
Chứ thực tế là có những nhà quản lý đi đến đây.
Xem như thế nào và góp ý.
Và hơn cả góp ý là cùng với họ.
Tổ chức một cái hội sách thế nào.
Cho nó có hiệu quả.
xin cảm ơn
Xin cảm ơn nhà báo về những chia sẻ.
Với những thông tin lý thú hữu ích.
Xoay quanh câu chuyện sách cũ và hội sách cũ.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
hoặc qua số điện thoại bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Trong các chương trình lần sau.